Vinh đến ghé thăm ngôi đền thờ Bác kính yêu. Người ở đây sắc son trong lòng dân, như rặng dừa xanh tháng năm không phai tàn. Đền thờ Bác ở xã Long Đức được xây dựng vào ngày 10 tháng 3 năm 1970. Cái địa bàn của xã.
Thì địch nó ráo riết đánh phá ác liệt.
Bị gì nó biết là cái địa bàn làm bàn đạp tấn công thị xã.
Nhưng mà vì thể hiện cái tấm lòng của nhân dân đối với Bác.
Nhân dân đã yêu kính Bác.
Nhân dân coi Bác như là thần thánh.
Và để làm sao mà có cái chỗ thờ như vậy đó.
Để tới kính viếng, đốt nhang thường xuyên.
Và thăm viếng Bác coi như gặp Bác. Những năm 70 của thế kỷ 20, Long Đức là vùng đất chiến lược của cả ta và địch. Nơi đây cách trung tâm đầu não chính quyền Việt Nam Cộng Hòa 4 cây số và cách trung tâm hành quân hỗn hợp của Mỹ 1.500 mét. Đây cũng là nơi quân giải phóng dùng làm bàn đạp để tấn công vào các cơ quan.
Bác á, cái bà con mới làm cái bàn thờ ở tại gia đình mới cúng cơm bữa cho bác. Bà Hồ Thị Vui ở ấp Vĩnh Hội, xã Long Đức.
Nhà ngay cạnh đền thờ Bác.
Mỗi ngày, bà đều lui tới địa chỉ linh thiêng này để thắp hương.
Hồi bác mất, bà Vui mới 19 tuổi.
Bà vẫn nhớ như in cảm xúc khi nghe tin Bác mất.
Và những ngày cùng mẹ làm mâm cơm cúng Bác.
Dù bị địch uy hiếp, đe dọa.
Nhưng gia đình bà cũng như nhân dân trong xã.
Vẫn âm thầm thắp hương.
Cúng cơm Chủ tịch Hồ Chí Minh. Nó hù nhau, nó nói mấy bà Hồ Chủ tịch chết mấy bà thờ cúng phải không? Rồi mấy bà buồn hay không buồn? Rồi chị hai rồi bà giờ cũng chết rồi, bà cũng nói thì lãnh tụ nào cũng vậy, miễn lo cho.
Dân mà êm ái thì chết rồi không buồn cho được. Được thả về, người dân Long Đức tiếp tục lập bàn thờ trong nhà.
Hiểu được tâm nguyện của nhân dân.
Nên chi.
Ủy xã Long Đức.
Đã tiến hành việc xây dựng đền thờ Bác.
Ngày đó, cô gái
Mươi tuổi Nguyễn Thị Tím. Bí.
Thư xã đoàn là ủy viên ban vận động xây dựng đền.
Tại cuộc họp bàn.
Bà Tím cùng các đồng chí trong chi ủy xã.
Đã quyết định chọn ấp Vĩnh Hội.
Xã Long Đức.
Để xây dựng đền thờ.
Vị trí ngôi đền chỉ cách đồn địch 300 mét.
Luôn nằm trong tầm đạn pháo của kẻ thù.
Thảo luận Đảng bộ quyết định.
Là xây dựng đền thờ Bác.
Tại ấp Vĩnh Hội, xã Long Đức.
Do đất giồng cao ráo dễ.
Và dù đồn địch có bắn phá.
Mình chịu khó khăn.
Nhưng mà nó thuận lợi cho nhất định.
Rằng mình sẽ có cái ngày độc lập.
Hàng trăm lượt người.
Từ già, trẻ, gái, trai.
Bất chấp đạn bom.
Bất chấp sự lùng sục của địch.
Quyết tâm xây dựng xong đền thờ Bác.
Trong thời gian sớm nhất.
Cứ địch đến bà con lánh.
Địch rút, bà con xây.
Địch phá 3 ngày.
Bà con xây ban đêm. Việc xây dựng đền thực sự là một trận chiến không khoan nhượng. Có cái em bé chỉ có 14 tuổi thôi, em Hồ Văn Thực á.
Đi câu được con cá trê, bán có mấy đồng bạc hồi đó mà đem.
việc xây dựng đền thật sự là một trận chiến
Không có đi gọi, bà mẹ cũng vẫn đến, đến để ngồi chầm nắn nót từ cái tấm lá cho ngay ngắn.
Đền thờ Bác chỉ rộng khoảng 16 m2.
Nhưng quân và dân xã Long Đức.
Đã phải xây dựng kéo dài.
Đến tận 11 tháng.
Sau hai lần thay đổi.
Đến ngày 26 tháng 1 năm 1900.
Đền thờ đã được khánh thành.
Tất cả cái gì?
Là sức mạnh của dân.
Tất cả cái gì?
Khi người dân tự giác tự nguyện.

Tất cả cái gì?
Mình khơi dậy được.
Cái sức mạnh đó.
Thì tất cả những gì cũng làm được.
Mà trong thời kỳ đó.
Sức mạnh đó.
Là lòng thương yêu Bác Hồ.
Có thể là vô bờ bến.
Ngôi đền thờ Bác.
Là công trình tượng trưng cho tấm lòng sắt son.
Kiên trung của Đảng bộ.
Quân và dân xã Long Đức.
Đồng bào Tây Nam Bộ nói chung.
Đối với Đảng và Bác Hồ.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Là điểm tựa tinh thần vững chắc.
Cho quân dân miền Tây Nam Bộ.
Không quản ngại hy sinh.
Vượt qua mọi gian truân.
Thử thách để đi đến thắng lợi cuối cùng.
Sau ngày miền Nam giải phóng.
thống nhất đất nước ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Khuôn viên đền thờ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được mở rộng 4 hecta.
Và lần lượt có thêm nhiều hạng mục.
Xây dựng mới.
Như cổng chào.
Nhà bao che đền thờ.
Nhà truyền thống.
Nhà trưng bày vũ khí.
Nhà sàn Bác Hồ.
ngày năm tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ở Long Đức.
Đã được công nhận là di tích lịch sử.
Cách mạng cấp quốc gia.
Và được tỉnh Trà Vinh.
Chọn làm biểu trưng của tỉnh.
Nay cứ mỗi dịp lễ.
Tết hay ngày sinh.
Ngày mất của Bác.
Đông đảo nhân dân Trà Vinh.
Đến thắp nén.
Hương kính dâng Người.
Cũng từ đó đến nay.
Mỗi gia đình ở Long Đức.
Đều dành một nơi trang trọng nhất trong nhà.
Để lập bàn thờ Bác.
Vừa bày tỏ sự kính yêu.
Một lòng một dạ đối với Bác.
Vừa nhắc nhở cháu con.
Về truyền thống yêu nước của quê hương cách mạng.
Xuất phát từ lòng tôn kính Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong hơn 40 năm qua.
Nhân dân xã Long Đức.
Cùng đảng bộ, chính quyền xã.
Luôn đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu xây dựng và phát triển quê hương.
Xã Long Đức được công nhận.
Đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Đời sống người dân ngày một nâng cao.
Xứng đáng với truyền thống xã anh hùng.
Trên đất nước hình chữ S.
Có nhiều đền thờ Bác được xây dựng.
Trong những giai đoạn.
Bối cảnh khác nhau.
Nhưng tựu trung đều thể hiện lòng tôn thờ.
Hướng về Đảng.
Về Bác Hồ kính yêu.
Tin tưởng đi theo con đường.
Mà Đảng và Bác đã chọn.